Công an huyện Vân Canh, tỉnh Bình Định cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Lê Văn Phúc, trú tại huyện Tuy Phước về hành vi cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Phúc khai nhận trên đường đi nhậu về đến khu vực xã Canh Vinh, huyện Vân Canh.
Thì phát hiện chị Nguyễn Thị Trúc Ly đang đi một mình.
Đối tượng liền chặn đầu xe rồi dùng dao kề vào cổ đe dọa.
Trong lúc giằng co, chị Ly vừa kêu cứu vừa giật được con dao và ném đi.
Sợ bị phát hiện, Phúc đã bóp cổ, đồng thời cướp một chiếc điện thoại của chị Ly rồi tẩu thoát.
Tuy nhiên tại thời điểm trên, ông Lê Đặng Cầu, nhà gần đó, nghe tiếng kêu cứu của chị Ly.
Liền chạy ra khống chế, bắt giữ đối tượng.